Qua công tác nắm tình hình và bằng các biện pháp nghiệp vụ, các đối tượng thực hiện hành vi trộm cắp xe máy trên địa bàn dần dần lộ diện, nổi lên là hai đối tượng Lò Văn Tiếp và Lò Văn Thơ.
Các đối tượng này đều đang trong độ tuổi thanh niên, ham chơi, đua đòi, lười lao động và nghiện ma túy. Khi không có tiền tiêu xài, đã nảy sinh ý định trộm cắp tài sản.

Với thủ đoạn như trên, từ đầu năm đến nay, nhóm đối tượng này đã thực hiện chót lọt 10 vụ với 11 chiếc xe máy, tổng trị giá tài sản trên 100 triệu đồng.
Mỗi chiếc xe máy các đối tượng đem bán với giá từ 2 đến 4 triệu đồng. Nhiều đối tượng tiêu thụ tài sản trộm cắp được cũng đã bị lực lượng chức năng bắt giữ.